Từ nay đến giữa tháng 6 năm 2020, việc tháo dỡ cầu đường sắt Bình Lợi cũ trên sông Sài Gòn.
Sẽ hoàn thành, mở ra cơ hội lớn cho tàu thuyền, hàng hóa tải trọng lớn giữa thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh Đông Nam Bộ lưu thông thuận lợi hơn.
Dù cầu đường sắt Bình Lợi mới đã hoàn thành đưa vào khai thác từ cuối năm 2000.
Nhưng cây cầu cũ có tỉnh không chưa đến 2 mét, chưa được tháo dỡ.
Khiến cho giao thương hàng hóa bằng đường thủy trên luồng sông Sài Gòn bị hạn chế.
Do đó, với việc tháo dỡ này, dự kiến đến giữa tháng 6, những hình ảnh như thế này sẽ không còn xảy ra.
Dự án đầu tư xây dựng cầu đường sắt Bình Lợi mới và nạo vét luồng sông Sài Gòn có tổng mức đầu tư 1.300 tỷ đồng.
Cầu mới có tỉnh không thông thuyền 7 mét, bảo đảm cho tàu thuyền chở hàng trên 5.000 tấn lưu thông thuận lợi.
Mở ra cơ hội lớn phát triển kinh tế cả vùng Đông Nam Bộ.